Đã tìm cách mở cửa thang máy nhưng không thành công. Nhận tin báo, một xe chuyên dụng và 6 cán bộ chiến sĩ được cử tới hiện trường trấn an người mắc kẹt. Tổ cứu hộ nhanh chóng sử dụng máy banh cắt thủy lực, cơ tạo khoảng trống đưa các nạn nhân ra ngoài.
Sau ít phút triển khai, 9 người mắc kẹt đã được giải cứu ra ngoài an toàn, tình hình sức khỏe ổn định.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam Phạm Xuân Việt về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu năm 2020, Việt là giám đốc kiêm đại diện pháp luật lập nên công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Ngân Việt Thiện, hoạt động trên lĩnh vực tư vấn môi giới bất động sản.
Thông qua nhiều mối quan hệ, Việt bịa đặt có khả năng lo liệu mọi loại giấy tờ đất đai, lừa lấy tiền từ các bị hại.
Một phần tiền Việt dùng để đầu tư bất động sản, phần còn lại để quan hệ hỏi dò về các loại giấy tờ.
Khi thấy không có khả năng chi trả hay hồi đáp lại các bị hại, Việt đã lấy tiền và lẩn trốn.
Từ tháng 5 đến tháng 10 năm 2020, Việt đã chiếm đoạt của nhiều người tổng số tiền 400 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa tạm giữ hình sự đối tượng Đào Tuấn Anh để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tuấn Anh bị bắt quả tang đang thu tiền lãi của một người vay tại thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhân Trạch.
Vật chứng thu giữ là một điện thoại di động cùng 20 triệu đồng tiền mặt.
Qua kiểm tra nhanh, lực lượng chức năng phát hiện Đào Tuấn Anh dương tính với ma túy.
Khám xét nơi ở của đối tượng, thu giữ nhiều căn cước công dân, bằng lái xe, giấy tờ xe của người vay.
Tuấn Anh khai đã cho hơn 30 người vay với mức lãi suất từ 360 đến 540% một năm.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả. Xin kính chào tạm biệt.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Ngọc Tú.
Sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại Cộng Hòa, phường Bần Yên Nhân, thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đuôi lông mày phải.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Hưng Yên.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Đình Huy, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Phố Phủ, thị trấn Khói Châu, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Đối tượng này cao 1m62 và có sẹo lõm cách 1 cm trên đầu lông mày phải.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hiệp sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Đám Bạc, xã Hồng Thái Tây, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Về tội trộm cắp tài sản. Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm trên sau đầu lông mày phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 0692345860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.